Sáng 15 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp.
Truy nã tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Năm 2021 là năm bắt đầu nhiệm kỳ, là thời điểm vươn lên hoàn thành các nhiệm vụ nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Do đó, Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tăng cường phối hợp với các lực lượng, đặc biệt là quần chúng nhân dân.
Để triển khai tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở mọi nơi, mọi địa bàn.
Ngay sau buổi lễ, toàn lực lượng đã tổ chức diễu hành ra quân ở các tuyến đường trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.